Sau hơn một ngày làm việc khẩn trương và trách nhiệm, hôm nay tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã diễn ra lễ bế mạc Hội nghị Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9 khóa 8.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dự và phát biểu bế mạc hội nghị.
Với tinh thần trách nhiệm cao, dân chủ đoàn kết, hội nghị đã thống nhất hiệp thương cử 15 đồng chí tham gia ủy viên ủy ban.
Năm đồng chí tham gia đoàn chủ tịch, hiệp thương cử ông Phùng Khánh Tài giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Hiệp thương cử linh mục Trần Xuân Mạnh, Chủ tịch Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam là Phó Chủ tịch không chuyên trách Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8, nhiệm kỳ.
Hội nghị cũng đã nghe đại diện tổ thư ký trình bày dự thảo nghị quyết hội nghị.
Đại biểu dự hội nghị đã biểu quyết thông qua nghị quyết hội nghị Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9 khóa 8.
Thay mặt Ban Thường trực, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã phát biểu bế mạc hội nghị.
Đồng thời đề nghị Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp và các tổ chức thành viên cần tiếp tục xác định đổi mới mạnh mẽ hơn nữa.
Nội dung, phương thức hoạt động để thực hiện tốt hơn chức năng, vị trí, vai trò và nhiệm vụ của mình.
Nhất là việc nắm bắt tâm tư nguyện vọng các tầng lớp nhân dân, hoạt động giám sát và phản biện xã hội.
Chất lượng, hiệu quả các phong trào, cuộc vận động và chất lượng đội ngũ cán bộ.
Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp phải trở thành đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng trong toàn Đảng, toàn dân.
Nhằm nâng cao nhận thức của cán bộ, đảng viên và nhân dân về sự nghiệp đại đoàn kết toàn dân tộc.
Về vị trí, vai trò, chức năng, nhiệm vụ của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng thời củng cố nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ mặt trận.
Nhất là cán bộ chủ chốt đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong giai đoạn mới.